Tổ chức Hiểu ước Bắc Đại Tây Dương NATO nên tổ chức một cuộc họp khẩn cấp để thảo luận về những phát hiện gần đây liên quan đến vụ nổ hồi tháng 9 năm 2022 tại hệ thống đường ống dẫn khí đốt dòng chảy phương Bắc.
Đây là tuyên bố vừa được Bộ Ngoại giao Nga đưa ra.
Theo Bộ trên, một hội nghị thượng đỉnh của NATO về vấn đề này là cần thiết sau khi nhà báo Mỹ Seymour Hersh cũng như một số nhà báo khác công bố các điều tra về sự liên quan của Mỹ với vụ nổ đường ống dẫn khí đốt này.
Trước đó, người phát ngôn Điện Kremlin cũng cho rằng cần triển khai việc điều tra sau khi có thông tin cáo buộc Mỹ có liên quan đến các vụ nổ.
Về phần mình, Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ tuyên bố thông tin trên của nhà báo Hersh là hoàn toàn hư cấu.
Tuyên bố được đưa ra sau khi nhà báo điều tra Seymour Hersh, người từng đoạt giải báo chí Pulitzer, đăng bài trên blog trích dẫn một nguồn không xác định cho rằng các thợ lặn hải quân Mỹ đã phá hủy đường ống dẫn khí đốt bằng chất nổ.